Tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức cho biết đang tạm giữ đối tượng Trương Văn Nghĩa, sinh năm 1979, không có nơi cư trú cố định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 14 tháng 6 vừa qua tại một quán cà phê trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Do có ý định lừa đảo, chiếm đoạt tài sản của người khác để bán lấy tiền tiêu xài, khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 6, tại quán cà phê Nguyệt Cầm, phường Tam Bình, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Nghĩa đã chủ động làm quen với anh Nguyễn Văn Khôi.
Do biết anh Khôi có nhu cầu làm tài xế chạy xe tải, nên đối tượng đã nói quen biết với chủ xe cần thuê tài xế.
Sau đó Nghĩa đã mượn chiếc xe Attila của anh Khôi với lý do chở chủ xe đến cho hai bên thương lượng rồi bỏ trốn.
Đến ngày 18 tháng 6, khi đang điều khiển chiếc xe máy chiếm đoạt của anh Khôi lưu thông trên đường Ngô Chí Quốc thuộc phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Được biết từ năm 2014 đến nay, với thủ đoạn này, Nghĩa đã gây ra 6 vụ lừa đảo chiếm đoạt xe máy tại chợ nông sản Thủ Đức, sau đó bán cho một số đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.